Và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều tối ngày hôm qua 14 tháng 10, Công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ và lấy lời khai của nhóm đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau tại khu 24284, xã Quế Nham, huyện Tân Yên làm một người tử vong. Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Sinh, sinh năm 1985 ở xã Quế Nham, huyện Tân Yên.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Đức, Nguyễn Bá Thành cùng chú tại huyện Tân Yên và Nguyễn Thế Anh chú tại huyện Việt Yên. Nguyên nhân của vụ án được xác định là trong lúc xô xát, một đối tượng trong nhóm của Đức đã dùng dao đâm anh Sinh. Hiện cơ quan công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp.
Tục điều tra để làm rõ vụ án. Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt đối tượng Nguyễn Xuân Tịnh, 17 tuổi.
Trú tại xã Trà Đông, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản liên tỉnh trên địa bàn Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Theo hồ sơ, từ ngày 17 tháng 9 đến nay, đối tượng Tịnh đã thực hiện một vụ cướp giật.
Và hai vụ trộm tài sản trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Tổng giá trị tài sản trên 150 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng còn gây ra một số vụ cướp tại tỉnh Quảng Nam.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi và công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt quả tang hai ghe hút cát trái phép trên sông Sài Gòn.
Khoảng 5 giờ ngày 14 tháng 10, tổ công tác liên ngành gồm lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường.
Cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Dương đã tiến hành kiểm tra trên tuyến sông Sài Gòn.
Đoạn qua xã An Tây, thị xã Bến Cát, phát hiện hai ghe có trọng tải 15 tấn và 40 tấn.
Cùng với bốn đối tượng đang khai thác cát trái phép.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo Cục Quản lý Chất lượng Nông, Lâm sản và Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong số 60 mẫu có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật bị phát hiện thì có 14 mẫu vượt quá giới hạn tồn dư cho phép.
Và tất cả đều ở thị trường Hà Nội.
Kết quả giám sát an toàn thực phẩm trên rau và thịt trong tháng 8 và tháng 9 năm 2000.
Của Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản cho thấy đã phát hiện 60 trên 136 mẫu rau.
Tại hai thị trường thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội có dư lượng thuốc bảo vệ thực vật với khoảng 30 hoạt chất thuốc.
Đối với thịt lợn, trong số 52 mẫu xét nghiệm ở hai thành phố này đã phát hiện 6 mẫu có chất cấm subatamol.
Ba mẫu có chứa chất cấm sulfadimethin.
Một chất kích thích sinh trưởng vượt mức tổn dư cho phép và cũng đều ở Hà Nội.
Vào ngày hôm qua, Học viện Biên phòng phối hợp với Bảo tàng Bộ đội Biên phòng và Trường Đại học Tây Bắc.
Đã tổ chức triển lãm ảnh, tư liệu, bộ sưu tầm bản đồ, châu bản về hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa của Việt Nam.
Triển lãm đã trưng bày nhiều bản đồ cổ của Việt Nam từ thế kỷ 15 như bản đồ Đại Việt Quốc.
In trong tập Hồng Đức năm 1490, bản đồ An Nam Đại Quốc.
Họa đồ xuất bản năm 1836.
Bên cạnh đó là hàng trăm ảnh tư liệu về quần đảo Hoàng Sa cùng với 3 tập bản đồ chính thức xuất bản.
Tại Trung Quốc thời nhà Thanh và thời Trung Hoa Dân Quốc.
Bộ Atlas Bản đồ Thế giới gồm 6 tập, xuất bản năm 1827.
Triển lãm cũng cung cấp nhiều hình ảnh tư liệu quý về địa lý, tự nhiên, vẻ đẹp của quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự một trăm hai mươi giây lúc mười bốn h
xin kính chào tạm biệt
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé